Thưa quý vị và các bạn, y tế cơ sở là nền tảng, là xương sống của hệ thống y tế Việt Nam.
Mạng lưới y tế cơ sở bao gồm y tế tuyến huyện và tuyến xã, là tuyến y tế gần dân nhất.
Bảo đảm cho người dân được chăm sóc sức khỏe cơ bản với chi phí thấp, góp phần thực hiện công bằng trong chăm sóc, bảo vệ sức khỏe và bảo đảm an sinh xã hội.
Tuy vậy, chất lượng nguồn lực y tế cơ sở nhiều nơi chưa đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh ngày càng cao của nhân dân.
Việc thu hút các cán bộ y tế có trình độ chuyên môn giỏi về công tác tại tuyến cơ sở còn gặp khó khăn do chính sách đãi ngộ chưa thỏa đáng.
Trong khuôn khổ chương trình hôm nay, chúng tôi giới thiệu với quý vị và các bạn một cách làm hay của y tế tỉnh Bắc Ninh để tăng cường năng lực và nâng cao chất lượng y tế cơ sở.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Hệ thống y tế cơ sở đã được bao phủ khắp toàn quốc.
Vậy nhưng người bệnh ở xã thì đổ về huyện, huyện đổ lên tỉnh và các tỉnh vẫn đổ dồn lên các bệnh viện tuyến trung ương để khám, chữa bệnh.
Trước tình hình đó, chương trình mục tiêu đầu tư phát triển hệ thống y tế địa phương giai đoạn 2016-2020 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt và được xem như cú hích nhằm giải bài toán quá tải cho bệnh viện tuyến trên.
Tuy nhiên, khi được đầu tư tốt về cơ sở hạ tầng, trang thiết bị, máy móc hiện đại cho tuyến y tế cơ sở để đảm bảo quyền lợi cho người bệnh.
Thì một số bệnh viện tuyến huyện lại gặp khó khăn về vấn đề nhân lực y tế, khiến người bệnh vẫn phải khó khăn trong khám và điều trị bệnh tại tuyến cơ sở.
Nỗ lực phục vụ người bệnh, làm tăng ca chỉ là một giải pháp tình thế để phục vụ người bệnh. Vẫn cần phải có những cơ chế mới về bổ sung nhân lực y tế để ổn định hoạt động cho các bệnh viện.
Cơ sở y tế tuyến cơ sở thì mới giảm tải thành công.
Đông bệnh nhân cho tuyến trên.
Chờ đợi từ 7 giờ sáng đến hơn 4 giờ chiều, chị Trần Thị Linh, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An mới đến lượt làm thủ tục khám bệnh để lấy giấy chứng nhận sức khỏe, bổ sung vào đơn xin việc tại một nhà máy trên địa bàn huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Chỉ là bệnh viện tuyến huyện, nhưng hàng ngày, Bệnh viện Đa khoa huyện Yên Phong phải khám bệnh cho trên 1.000 người dân và điều trị nội trú, ngoại trú.
Huyện nhiều hơn để giảm cái áp lực bệnh nhân cho chúng tôi. Để khắc phục tình trạng thiếu nguồn nhân lực ở các bệnh viện, trạm y tế tuyến huyện, xã, Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh đã có nhiều giải pháp để giải quyết việc khám và điều trị ngay tại cơ sở.
Một trong số đó là tăng cường xây dựng tổ cấp cứu ngoại viện để hỗ trợ cho các bệnh viện tuyến dưới.
Hiện tại đến bây giờ thì là theo chỉ đạo của Sở Y tế cũng như là chức năng nhiệm vụ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh thì là chúng tôi đang là làm cái chỉ đạo 1816 về mặt chuyên môn cho tất cả các bệnh viện tuyến dưới.
Chúng tôi có tổ cấp cứu ngoại viện.
Bất cứ lúc nào khi các bệnh viện tuyến dưới có những vấn đề gì yêu cầu cần phải hỗ trợ chuyên môn, lập tức là cái đoàn cấp cứu ngoại viện sẽ coi là xuống tuyến dưới để triển khai thực hiện ngay.
Thì có một số bệnh viện là thiếu hẳn một chuyên ngành, bác sĩ chuyên ngành, thì Sở Y tế điều động một hoặc hai cán bộ của chúng tôi xuống chốt ở dưới đó 6 tháng thay đổi một lần để giúp cho đơn vị trong cái giai đoạn nhất định để là làm tốt được cái công tác và phục vụ nhân dân trong cái giai đoạn đó.
Ngoài việc được hỗ trợ nhân lực, y tế trình độ cao tại các tuyến trên.
Về tuyến cơ sở, các bệnh viện, trung tâm y tế tuyến cơ sở tại Bắc Ninh đã chủ động điều chỉnh chế độ đãi ngộ, tạo điều kiện để các bác sĩ phát huy năng lực, sở trường, từ đó thu hút nhân tài và giữ nguồn nhân lực y tế trình độ tốt, yên tâm công tác tại bệnh viện.
Khi cán bộ về công tác với chúng tôi thì chúng tôi đã làm công tác tư tưởng là cán bộ xác định đây là môi trường sống và làm việc của mình để phục vụ lâu dài.
Ký cam kết phục vụ bệnh viện lâu dài trước khi được đi đào tạo.
Vấn đề thứ hai là cán bộ khi công tác ở đây được tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để phát triển chuyên môn.
Và vấn đề thứ ba là vấn đề về chế độ cũng như chính sách đãi ngộ.
Chúng tôi tạo mọi điều kiện để nâng cao đời sống cán bộ thêm trong thu nhập chung của bệnh viện.
Nên là các cán bộ được bố trí công việc phù hợp với lại năng lực chuyên môn.
Thực tế ở nhiều địa phương, không ít bệnh viện tuyến huyện, tỉnh.
Được đầu tư nâng cấp về cơ sở vật chất, nhưng do thiếu nguồn nhân lực không thể vận hành tốt theo mục tiêu đề ra.
Trước tình trạng người bệnh chuyển lên tuyến trên nhiều khi chỉ để lấy sự an tâm.
Vì vậy, Sở Y tế Bắc Ninh đã chú trọng đầu tư tốt cả về chất và lượng để người dân an tâm điều trị.
Chữa bệnh tại tuyến y tế cơ sở thay vì lên tuyến trên gây quá tải.
Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh hướng tới mục tiêu mở rộng đối tượng tuyển chọn.
Tìm người của chính nơi đó để đưa đi đào tạo, sau đó trở về làm việc tại địa phương.
Tuy nhiên, đây thực sự là thách thức không nhỏ đối với ngành y tế.
Để y tế cơ sở hoạt động hiệu quả, tạo niềm tin cho xã hội và hướng tới sự hài lòng của người dân.
Ngành y tế nói chung và Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh cần phải có những bước đột phá cả về chất và lượng.
Đã đến lúc phải làm quyết liệt, nghiêm túc, củng cố hệ thống y tế cơ sở.
Đúng nghĩa, coi y tế cơ sở là gốc, là nơi chăm sóc ban đầu và gần dân nhất. Ngành y tế đang nỗ lực cùng các địa phương củng cố hệ thống tổ chức bộ máy mạng lưới y tế cơ sở theo hướng thu gọn đầu mối.
Nâng cao hiệu quả, thực hiện mô hình trung tâm y tế huyện đa chức năng, cả dự phòng và khám chữa bệnh.
Vì vậy, rất cần các giải pháp đột phá, khả thi và hiệu quả cho việc xây dựng y tế cơ sở.
Về các mặt nhân lực, cơ sở hạ tầng, cơ chế tài chính, chính sách thu hút và đãi ngộ cán bộ.
Nhằm đẩy mạnh việc chăm sóc sức khỏe ban đầu, hướng tới bao phủ sức khỏe toàn dân.
Tiến tới xây dựng một nền y tế công bằng, hiệu quả và phát triển.